Cũng trong ngày 28 tháng 3, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã phát động sáng kiến ngừng bắn nhân đạo tại Ukraine.
Nhằm tạo điều kiện cho các cuộc đàm phán chính trị nghiêm túc hướng tới một thỏa thuận hòa bình ở Ukraine.
Trên cơ sở các quy tắc của Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Tổng thư ký Guterres cho biết Liên Hợp Quốc đang làm việc với các bên liên quan.
Nhằm đạt được thỏa thuận ngừng bắn vì mục đích nhân đạo tại Ukraine.
Người đứng đầu Liên Hợp Quốc nhấn mạnh các bên liên quan cần phải tìm ra giải pháp chính trị.
Không thể để tình trạng như hiện nay tiếp diễn.
Ông Guterres kêu gọi thực thi lệnh ngừng bắn để đàm phán chính trị một cách nghiêm túc.
Tiến tới đạt được thỏa thuận hòa bình dựa trên các nguyên tắc cơ bản của Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Đồng thời giúp các cơ quan cứu trợ có thể vận chuyển kịp thời và an toàn đồ cứu trợ tới cho người dân.
Ông cũng kêu gọi các bên liên quan tới cuộc xung đột ở Ukraine và tất cả cộng đồng quốc tế.
Hợp tác với Liên Hợp Quốc để sớm mang lại hòa bình cho Ukraine.